Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố Võ Minh Điền, 38 tuổi, về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn trên mạng xã hội giữa kênh YouTube Võ Minh Điền với kênh YouTube của Hà Kim Ngân.
Nên Ngân đã nhờ Lâm Duy Bảo Sơn đứng ra giảng hòa hai bên.
Do không giảng hòa được nên vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 17 tháng 2 năm 2023.
Điền đã livestream dùng nhiều lời lẽ thô tục, chửi bới, xúc phạm Sơn và thách thức Sơn đến gặp Điền.
Khi biết Sơn đã đến, Điền cùng nhóm bạn cầm hung khí chạy ra đuổi đánh và đuổi đánh Sơn và nhóm bạn đi cùng với Sơn là Tùng, Tấn, Hải và đập phá xe ô tô.
Cáo trạng xác định hành vi của Điền gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Gây tâm lý hoang mang lo lắng và ảnh hưởng đến tinh thần, đời sống nhân dân nên cần phải xử lý nghiêm.